Mưa lũ diện rộng đang vùi dập miền Trung, nhiều nơi bị cô lập, số người thiệt mạng tiếp tục tăng từng ngày.
Và thiệt hại mà người dân đang phải gánh chịu là vô cùng lớn.
Riêng tại tỉnh Quảng Ngãi, liên tục các đợt lũ kéo dài trong 3 tuần qua gây ngập sâu, chia cắt nhiều vùng dân cư.
Đến thời điểm này, lương thực dự trữ của người dân đã cạn kiệt.
Do lũ trồng lũ liên tiếp nên nhiều hộ dân thiếu thức ăn, nước uống.
Trước tình hình này, trong ngày hôm nay, tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp tế cứu trợ khẩn cấp mì tôm, nước uống.
Cùng nhu yếu phẩm cho dân ở những vùng bị ngập sâu, biệt lập.
Trong sáng nay, chính quyền địa phương huyện Mộ Đức, Tư Nghĩa và biên phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Đã chuyển khẩn cấp hơn 2.000 thùng mì gói và nước uống đến 11 thôn thuộc 9 xã vùng ngập trũng.
Hiện tại, nước lũ còn cao trên 2 mét và chia cắt tất cả các tuyến đường.
Trong những ngày tới, lực lượng chức năng tiếp tục tiếp tế lương thực cho bà con nhân dân.
Chúng tôi là không biết làm sao đây hết nhá. Ở đây là có một cháu nó sinh rồi cũng nằm que trong nhà luôn.
Có nhiều cái khó khăn, rất là khó khăn, nhưng mà hôm nay có đoàn tới thì bà con tôi rất mừng và cảm ơn.
Theo báo cáo nhanh của tỉnh Quảng Ngãi, hơn 11 hộ dân vẫn còn ngập sâu trong lũ.
Tất cả các tuyến đường trọng yếu liên xã các huyện Tư Nghĩa, Mộ Đức, Nghĩa Hành, Đức Phổ vẫn còn chia cắt.
Do lũ trồng lũ liên tục nhiều ngày nên nhiều điểm dân cư ngập sâu.
Người dân vẫn chưa tiếp cận được bên ngoài để mua nhu yếu phẩm.
Không để nhân dân thiếu đói, trong ngày hôm nay, nhiều đơn vị cơ quan trong và ngoài tỉnh.
Đã cấp phát thêm 6 thùng mì tôm, nước suối, 2 tấn gạo cứu đói cho nhân dân.
Chúng tôi cũng rất mong rằng ban phòng chống lụt bão của huyện cũng như các ngành chức năng kịp thời giúp bà con như gia đình chúng tôi cũng như bà con vừa rồi. Ủy ban huyện là tập trung đi cứu trợ ở những vùng cô lập và ngập sâu dài ngày để đảm bảo cái đời sống tạm ổn cho.

chúng tôi rất mong rằng bộ phòng chống lực bảo của huyện cũng như các hành chức năng tiêu thơ

Vì vậy, cơ quan chức năng liên tục ứng trực tiếp tế, cứu trợ lương thực cho người dân.
Đồng thời chuẩn bị nhân lực dọn dẹp, xử lý môi trường, ngăn chặn dịch bệnh sau lũ.